Sau hơn 1 giờ đồng hồ nỗ lực, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã khống chế được ngọn lửa tại kho hàng gia dụng của gia đình ông Hoàng Trung Nghĩa tại xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Tuyên Quang đã huy động 6 xe cứu hỏa và hơn 60 cán bộ chiến sĩ.
Cùng hàng trăm người dân tích cực tham gia dập lửa. Do lượng hàng hóa trong kho quá lớn, hầu hết là hàng dễ cháy như là giấy, bìm, đồ nhựa, mỹ phẩm.
Cho nên ngọn lửa bốc lên rất nhanh và dữ dội, khiến công tác phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế, đám cháy không gây thiệt hại về người thế nhưng gây thiệt hại lớn.